Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Minh Thuận sinh năm 1992.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc. Thuận là đối tượng có lệnh truy nã về tội cối gây thương tích.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 5 năm 2019, Thuận do có mâu thuẫn với Lê Hoàng Quân chú cùng địa phương.
Nên đã dùng dao tự chế chém Quân nhiều nhát gây thương tích 12%.
Sau khi gây thương tích cho Quân thì Thuận đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc đã ra quyết định truy nã.
Đối với Đoàn Minh Thuận về tội cối gây thương tích.
Đến ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ được Thuận.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà trọ ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.